Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự lễ công nhận xã Nhã Nam.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đạt chuẩn nông thôn mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã đến tham dự lễ công bố quyết định và tặng hoa chúc mừng Đảng bộ.
Chính quyền nhân dân xã Nhã Nam trở thành xã đầu tiên của huyện Tân Yên.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Vốn là một xã có xuất phát điểm thấp, số tiêu chí bình quân trong năm 2012 đạt 12 trên 19.
Sau hơn 7 năm triển khai thực hiện, cán bộ đảng viên và nhân dân trong xã Nhã Nam.
Đã chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn, ra sức thi đua và từng bước hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Trong đó, hộ nghèo giảm nhanh còn 3,8%, thu nhập bình quân đầu người đạt 35 triệu 500.
Đồng một người một năm.
Văn hóa xã hội và môi trường được cải thiện, quốc phòng an ninh đảm bảo.
Đóng góp lớn cho việc phát triển kinh tế xã hội của huyện nói chung và của xã nói riêng.
Trước đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác Bộ Công an đã về thăm và dâng hoa.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị.
Đầu tư nhiều sáng kiến cách làm hay để giảm bớt thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp khi đến làm việc.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo này, Công an quận Long Biên đã có nhiều đổi mới.
Hành động thiết thực trong cải cách hành chính, nâng cao chất lượng.
Để phục vụ nhân dân với tiêu chí là hết việc chứ không hết giờ.
Kết thúc một ngày làm việc giờ hành chính, những cán bộ chiến sĩ tiếp tục sắp xếp máy móc trang thiết bị.
Làm thẻ căn cước công dân lưu động, rời đơn vị xuống các địa bàn dân cư.
Tiếp tục phục vụ người dân từ 18 h đến 21 h hàng ngày.
Hoạt động này đã được Công an quận Long Biên duy trì hơn một năm nay.
Để duy trì được hoạt động ý nghĩa này là nỗ lực rất lớn của từng cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Long Biên.
Tôi thì là phụ nữ nên là cái việc con nhỏ thì là mình vẫn là phải sắp xếp cho hợp lý.
Thì ngoài cái thời gian tiếp dân ở công an quận thì chúng tôi cũng phải.
Chiều đến là chúng tôi cũng phải thu xếp nhanh chóng gửi con và để sắp xếp hợp lý.
Để có thể đảm bảo được thời gian tiếp dân theo cái kế hoạch 185 của công an quận đề ra.
Tuy vất vả nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng hết sức để phục vụ nhân dân.
Để lấy được lòng tin của nhân dân đối với hình ảnh của chiến sĩ công an.
Chị Nguyễn Thị Hạnh và nhiều người dân khác đã tranh thủ sau giờ làm việc.
Ra ngay Ủy ban nhân dân phường Ngọc Lâm, quận Long Biên để làm thẻ căn cước.
Hoạt động này của Công an quận Long Biên xuất phát từ tình hình thực tế trên địa bàn.
Có nhiều công dân từ nơi khác chuyển về đây cư trú.
Do đó nhu cầu cấp mới, đổi thẻ căn cước.
Công dân rất lớn, trong khi nhiều người lại không thể nghỉ việc vào giờ hành chính.
Đối với trường hợp người già đau ốm hoặc là gia đình chính sách.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ đến tận nhà hoặc giường bệnh để giúp họ hoàn tất các thủ tục.
Công an quận và công an phường phối hợp với nhau để tổ chức cái làm thẻ căn cước công dân.
Thì rất thuận lợi cho những người đang làm việc hành chính.
Những người công dân đang sinh sống tại quận Long Biên đỡ phải mất công đi lại.
Và thuận tiện cho ví dụ như là như tôi làm hành chính thì tôi có thời gian.
Tôi tranh thủ thời gian tôi trong những cái giờ ngoài giờ này tôi phải đi làm.
Kế hoạch của chúng tôi thì cũng đã được người dân thì cũng đánh giá rất là cao.
Và cái hiệu quả của cái việc phục vụ nhân dân này thì thứ nhất là chúng tôi cũng hạn chế.
Để cho người dân không phải đi lại nhiều lần.
Và các cái múi giờ của người dân thì chúng tôi cũng.

Quận Long Biên cũng là địa bàn đầu tiên của thành phố Hà Nội áp dụng phương án.
Thí điểm cảnh sát khu vực ứng dụng công nghệ thông tin trên điện thoại thông minh.
Trong công tác quản lý về an ninh trật tự và làm cầu nối tương tác với người dân.
Theo phương án này, các thủ tục hành chính của Công an thành phố Hà Nội.
Danh bạ của cảnh sát khu vực phụ trách địa bàn đều được cập nhật và tích hợp thành mã QR code.
Người dân chỉ cần sử dụng chiếc điện thoại thông minh sẽ tra cứu đầy đủ thông tin cần thiết.
Ứng dụng này cũng giúp người dân và cảnh sát khu vực dễ dàng tương tác.
Để trao đổi cung cấp thông tin và tư vấn trong trường hợp cần thiết.
Quan tâm về cái trau chuốt, về cái bồi dưỡng, đặc biệt là về đạo đức, văn hóa, tác phong, với điều lệnh nội vụ. Cái này thì cũng đã mở rất nhiều những cái chuyên đề để các đồng chí thực hiện cái nhiệm vụ của mình thực sự là có hiệu quả và là các hình ảnh đẹp trong con mắt của người dân. Cùng với những hoạt động đổi mới trong cải cách hành chính, tạo sự thuận lợi cho người dân.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an quận Long Biên liên tiếp đấu tranh triệt phá thành công.
Nhiều ổ nhóm tội phạm hình sự, tội phạm tín dụng đen, các đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an quận Long Biên.
Đã và đang phát huy truyền thống lực lượng công an.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân dân trong mắt người dân thủ đô.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào rạng sáng ngày 15 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm đã bất ngờ đột kích vào quán Hey Club.
Tại địa chỉ số 57 phố Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, quán Hey Club đang có 212 người có mặt tại đây.
Trong số này thì có 41 khách, 13 nhân viên có phản ứng dương tính với ma túy.
Qua nguồn tin trinh sát, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội.
Phát hiện dấu hiệu bất thường tại quán Hey Club.
Đây là nhà hàng ăn uống có sử dụng nhạc mạnh.
chủ cơ sở là nguyễn đỗ kim thư sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng.
nhân viên quản lý là trần anh tú sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội.
Cơ sở này thường xuyên hoạt động quá giờ.
Và có biểu hiện cho khách đến quán mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Nằm trên diện tích khoảng 330 m2 với 2 tầng và 60 bàn đứng.
Vị trí của quán là địa điểm lý tưởng để kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Để thu hút khách, quản lý nhà hàng trích phần trăm rất cao cho các nhân viên.
Khi có khách đặt bàn trước.
Cũng vì thế, nhân viên quán đã trực tiếp tham gia mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiếp tay cho khách sử dụng ma túy tại đây.
Với các tài liệu thu thập được.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Đây thực ra là ba trá hình thôi.
Thì là mới kiểm tra cái đợt này là đợt quy mô lớn nhất.
Đây thì cái công tác này của chúng tôi cũng đã thực hiện.
Và cũng đã đưa cái hoạt động của cái loại hình này vào.
Đã vào theo một cái hoạt động cũng đã được kiểm soát.
Một cách là có hiệu quả.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác bắt quả tang hai đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là Nguyễn Đăng Sơn.
Sinh năm 1984, trú tại xã Phương Liên, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nguyễn Thu Trang sinh năm 1998, trú tại xã Minh Tân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tổ công tác thu giữ trong người Sơn số lượng 1,8 gam MDMA.
Trong người của Trang có 0,156 gam MDMA.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện và thu giữ tại quán 20 viên ma túy tổng hợp.
Hai túi ketamin, một khẩu súng và 5 viên đạn. Công tác nhà nước.
Đối với cái loại hình kinh doanh mà nhạy cảm về an ninh trật tự, ngày 1 tháng 8 năm 2019 vừa rồi, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã ký một cái kế hoạch số 229.
Thay thế kế hoạch 54 trước đây của Công an thành phố Hà Nội thì chúng tôi sẽ tăng cường thêm tất cả những cái biện pháp để mà làm sao ấy, để mà quản lý chặt những cái loại hình kinh doanh như này, như đã nói trên, để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn của thủ đô. Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đang triệu tập chủ quán là Nguyễn Đỗ Kim Thư và quản lý Trần Anh Tú.
Để làm rõ vai trò trách nhiệm để xảy ra tội phạm và tệ nạn ma túy trong quán.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chuyên án được đấu tranh thành công vào thời điểm này có ý nghĩa rất lớn.
Hướng tới kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Lại có thêm một cơ sở có hành vi in ấn sách lậu.
Vừa bị cơ quan chức năng phát hiện khi tiến hành kiểm tra đột xuất.
Một cơ sở in ấn tại địa chỉ số 5 phố Tân Phong, phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Đội quản lý thị trường số 28, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Và công an quận Bắc Từ Liêm đã phát hiện cơ sở kinh doanh này.
Có hành vi in ấn gần 200 đầu sách và hàng trăm đĩa CD.
Chủ cơ sở đã không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào có liên quan đến hợp đồng in ấn.
Cơ sở sản xuất sách lậu mang tên Công ty Sản xuất Thương mại và Dịch vụ Huy Dương.
Do Nguyễn Văn Huy, thường trú tại Phú Xuyên, Hà Nội làm chủ kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ gần 200 đầu sách các loại.
Với gần 10 vạn cuốn sách đã in thành phẩm và hàng trăm chiếc đĩa CD.
Cơ sở không xuất trình được bất cứ một loại chứng tử, hóa đơn nào.
Liên quan đến việc in ấn, nhân bản sách.
Tại khu vực xưởng sản xuất, lực lượng chức năng cũng thu giữ nhiều thiết bị.
Phục vụ hoạt động in ấn và 20 máy in. Một là cơ sở có đăng ký kinh doanh, nhưng qua kiểm tra trên này thì hiện nay.
Cơ sở cũng chưa xuất trình được cho chúng tôi cái giấy phép mở cái địa điểm kinh doanh mới.
Theo quy định của luật doanh nghiệp.
Qua kiểm tra thực tế thì hiện nay cơ sở chưa xuất trình được bất cứ một cái loại.
Hóa đơn chứng từ nào hay hợp đồng in ấn nào đối với lô hàng sách, nó có loại sách.
Đang in ấn của nhân bản tại đây.
Trong số 200 đầu sách bị thu giữ, có 2 phần 3 là sách tiếng Nhật.
Số còn lại là sách giáo trình, từ điển, truyện, tiểu thuyết.
Các cuốn sách tiếng nước ngoài do đơn vị tự in, tự xuất bản.
Mà không ghi nhà xuất bản, chỉ một số ít sách Việt Nam.
Có ghi nhà xuất bản.
Chúng tôi sẽ phối kết hợp với các cơ quan, các đầu sách có số in lưu chiểu.
Của các cơ quan, những đơn vị được phép để xem xét người ta thuê in ấn ở đây không.
Thì hiện nay chưa xuất được cái hợp đồng đấy.
Chất lượng bên trong có đúng theo cái quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo hay không?
Cái này cũng phải xem xét lại, bởi vì chỉ biết là sách lậu.
Nếu là sách lậu in nhân bản không đảm bảo tính hợp pháp thì buộc phải tiêu hủy.
Sau quá trình kiểm tra làm rõ, nếu khẳng định được đây là số sách lậu.
Thì hệ lụy sẽ là không nhỏ, ảnh hưởng trực tiếp đến các nhà in ấn chính thống.
Cũng như nhiều vấn đề về chất lượng sách khi đưa ra thị trường.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy hoạt động in ấn lậu các loại sách, giáo trình.
Đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp, đòi hỏi các cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra.
Giám sát, không để những ấn phẩm lậu gây ảnh hưởng đến hoạt động in ấn chính thống.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã điều tra làm rõ.
Đối tượng chuyên giải đinh trên quốc lộ 18 đoạn.
Nội Bài, Bắc Ninh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Thị Lan, 58 tuổi.
Trú tại xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong khai nhận.
Đã thực hiện hành vi giải đinh trên đường quốc lộ 18 đi qua thôn Yên Vĩ.
Xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong nhằm mục đích khiến người tham gia giao thông trên đường.
Bị thủng xăm, qua đó tạo cơ hội việc làm cho chồng và một số người khác.
Ở cùng địa phương vá thay xăm với giá cắt cổ từ vài chục đến cả trăm nghìn đồng một xe.
đối với đại dịch đường mười tám mục đích là cho những người thủ xăm
Đích để cho những người xăm để những người trồng là ba bốn người nữa lên vá.
Thế tôi làm phúc lợi, tôi làm sai thế tôi xin lỗi.
Trước đó trên mạng xã hội đăng tải thông tin xuất hiện đinh tặc trên quốc lộ 18.
Hướng Nội Bài, Hà Nội đi Bắc Ninh gây hoang mang dư luận.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm những đối tượng có liên quan.
Vào lúc khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại siêu thị 90K đường Hùng Vương, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra toàn bộ khu vực kinh doanh quần áo, hàng tiêu dùng rộng khoảng 200 m hai.
Nhận được tin báo, 6 xe chữa cháy và 50 cán bộ chiến sĩ chỉ huy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Giang đã đến hiện trường.
Do hàng hóa đều là vật liệu dễ cháy nên toàn bộ cửa hàng đã bị thiêu dụi.
Do siêu thị bị cháy ở sát với tuyến đường trục chính đường Hùng Vương nên lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang đã kịp thời phân luồng điều tiết giao thông, không để ùn tắc.
Và người dân hiếu kỳ đến gần khu vực cháy, ảnh hưởng đến tiến độ chữa cháy cũng như tính mạng sức khỏe.
Lực lượng chức năng cũng đã hỗ trợ cửa hàng kinh doanh xe máy ngay sát cạnh đám cháy di chuyển nhiều tài sản đến nơi an toàn.
Vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và người dân đã hỗ trợ cứu giúp một nạn nhân nam là nhân viên bán hàng bị mắc kẹt trong cửa hàng.
Nạn nhân trong trạng thái hoảng loạn được đưa đến bệnh viện, cho đến nay sức khỏe đã ổn định.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bắc Giang cho biết vụ cháy không có ai tử vong, thiệt hại về tài sản ước tính hàng tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Thời tiết khô hạn hiện nay loang quang bọ gậy sẽ khó phát triển.
Tuy nhiên tại nhiều địa phương, bệnh sốt xuất huyết vẫn bùng phát mạnh dù nằm trong vùng hạn nặng.
Nguyên nhân chính là việc tích chữ nước của người dân không đúng cách, dẫn tới vật chứa nước lại là nơi cho muỗi vẫn sinh sôi.
Thêm vào đó, người dân vẫn còn chưa ý thức được tầm quan trọng của việc phòng bệnh tại nhà khiến cho sốt xuất huyết càng khó kiểm soát.
Huyện An Cư, tỉnh Phú Yên là một trong những địa phương đang bị hạn hán gây thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Mặc dù môi trường khô không thuận lợi cho muỗi sinh trưởng.
Nhưng ở địa phương này, sốt xuất huyết vẫn bùng phát mạnh.
Tới thời điểm hiện tại, xã An Cư đã có 24 ca mắc sốt xuất huyết, nhiều hơn tổng số mắc của năm 2018 cộng lại.
Theo ghi nhận của Trung tâm Y tế huyện Tuy An, chỉ số côn trùng được ghi nhận tại đây rất cao, vượt ngưỡng tới 60%.
Hầu hết ổ loang quang bọ gậy phát sinh là do cách sử dụng tích trữ nước của các gia đình. Nói thẳng ra là chẳng hạn như mình muốn rửa một cái gì đó là mình phải sang ra một cái thau khác hoặc là một cái xô khác để mình chứa lại, mình để dành.
Trong khi đó thì có bà con có nhà thì người ta chứa nước thì 1 đến 3 bể thì có nhiều khi là một bể nó không đậy kín nước, không đậy kín lại thì lúc đó thì muỗi nó vào thì nó có đẻ trứng và nó sẽ sinh ra bọ gậy.
Tính đến nửa đầu tháng 8, huyện Tuy An đã ghi nhận 586 ca mắc sốt xuất huyết với 22 ổ dịch, tăng hơn 60 lần so với cùng kỳ năm trước.
Trước tình hình sốt xuất huyết bùng phát mạnh, các trạm y tế xã tăng cường tuyên truyền qua hệ thống truyền thanh xã nhằm nâng cao nhận thức của người dân trong việc đổ loang quang bọ gậy, có biện pháp che đậy dụng cụ chứa nước, tránh muỗi đẻ trứng.
Tuy nhiên, người dân vẫn còn khá chủ quan trong việc phòng chống dịch. Do công việc làm của bà con đi làm sớm về muộn cũng ít nghe về vấn đề.

tuy nhiên người dân vẫn còn khá chủ quan trong việc phòng chống xuất huyết bùng phát mạnh có biện pháp che đậy dụng cụ chứa nước tránh mũi đẩy trứng
tuy nhiên người dân vẫn còn khá chủ quan trong việc phòng chống dịch có biện pháp che đậy dụng cụ chứa nước tránh mũi đẩy trứng